Tại Hà Giang, một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra do một chiếc xe đang chạy trên tuyến đường đôi Cầu Mè, công viên nước Hà Phương.
Khi tới địa phận giáp danh giữa xã Phương Thiện và xã Phương Độ, thành phố Hà Giang thì bất ngờ mất lái, đâm vào các công nhân đang thi công trên đường.
Khoảng 14 h 45 phút ngày 2 tháng 1, một nhóm công nhân đang thi công giải phân cách giữa đường.
Thì bị xe ô tô loại 4 chỗ ngồi đâm phải, hai trong số 5 công nhân thiệt mạng ngay tại hiện trường.
Ba người khác bị thương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Lái xe sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt ngay sau đó để phong tỏa hiện trường và tiến hành điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ va chạm.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời chia buồn tới gia đình có các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Khởi tố vụ án vi phạm các quy định trật tự an toàn giao thông đường bộ liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.